Chiếm đoạt tài sản. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng cho biết vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Tấn Tôn, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Về hành vi thu thập, tàng trữ, trao đổi, mua bán trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Trước đó, Công an quận Hải Châu phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an thành phố Đà Nẵng bắt quả tang Tôn cùng với một chủ tài khoản ngân hàng đến ngân hàng mở phong tỏa rút số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Qua làm việc, Tôn khai nhận đã được một thanh niên chưa rõ lai lịch thuê đến Đà Nẵng để tìm chủ tài khoản và rút hết số tiền trong thẻ đem về.
Xong việc sẽ được trả công.
Mở rộng vụ án, cơ quan công an xác định từ tháng 3 năm 2023 đến nay, Tôn còn thực hiện hành vi thu thập.
Mua gần 400 thông tin tài khoản ngân hàng của người khác để bán lại cho các đối tượng qua mạng xã hội.
Cướp giật điện thoại bán lấy tiền tiêu xài.
Đối tượng Lại Kim Dũng trú tại phường Vĩnh Trường, thành phố Nha Trang vừa bị công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa bắt giữ.
Do không có tiền tiêu xài, Dũng điều khiển xe máy đi lòng vòng các tuyến đường trên địa bàn ở Nha Trang để tìm người sơ hở và cướp tài sản.
Khi đến khu dân cư thuộc tổ 14 Ngọc Thảo, phường Ngọc Hiệp, thấy một phụ nữ đang ngồi trên xe máy có cầm theo điện thoại.
Đối tượng đã áp sát giật điện thoại rồi tăng ga bỏ chạy, mang điện thoại đi bán được 4 triệu 500 nghìn đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thái Bình vừa bắt giữ và dẫn giải đối tượng truy nã Lâm Quang Thanh, sinh năm 1964.
Trú tại phường Trần Tế Sương, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định. Và đây là đối tượng truy nã nguy hiểm lẩn trốn trên 30 năm.
Vào ngày 28 tháng 9 năm 1993, cơ quan cảnh sát điều tra thị xã Thái Bình, nay là thành phố Thái Bình.
Đã ra quyết định truy nã đối với Thanh về tội cố ý gây thương tích.
Năm 2000, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình bắt giữ Thanh trên đường dẫn giải về Thái Bình.
Thì đối tượng tiếp tục bỏ trốn. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã tiếp tục ra quyết định truy nã đối với Thanh.
Về tội cố ý gây thương tích và trốn trên đường dẫn giải.
Qua công tác nắm tình hình, sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã phát hiện Thanh.
Đang lẩn trốn tại phường Định Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.